các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đặc biệt, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng cục bộ, cát cứ trong ban hành và thực hiện các biện pháp trên mức cần thiết gây ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh và đời sống xã hội.
Theo nghị quyết, có 4 cấp độ dịch bệnh gồm cấp 1 màu xanh, nguy cơ thấp, bình thường mới, các sự kiện trong nhà và ngoài trời không hạn chế số người.
Cấp 2, màu vàng, nguy cơ trung bình, hạn chế các sự kiện tập trung đông người, trong nhà, ngoài trời hoặc tổ chức có điều kiện.
Cấp 3, màu cam, nguy cơ cao, dừng các hoạt động trong nhà, ngoài trời.
Vận tải hành khách công cộng, bán hàng rong, cơ quan công sở giảm số người làm việc, tăng cường làm việc trực tuyến.
Và cấp 4, màu đỏ, nguy cơ rất cao, các cơ sở kinh doanh dịch vụ như là siêu thị, trung tâm thương mại, cửa hàng tiện ích, chợ đầu mối hạn chế hoạt động, quy định số lượng người mua, bán trong cùng thời điểm.
Bộ Y tế sẽ hướng dẫn các tiêu chí, phương pháp đánh giá và xác định cấp độ dựa vào tỷ lệ ca nhiễm mới tại cộng đồng, độ bao phủ vaccine, khả năng thu dung điều trị của các tuyến.